Nhằm ghi nhận và tôn vinh doanh nghiệp đã có nhiều đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn tỉnh Long An.
Ngày 8 tháng 10, tỉnh Long An đã tổ chức họp mặt doanh nghiệp chào mừng Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10.
Và trao bằng khen cờ thi đua của Ủy ban Nhân dân tỉnh, cúp vàng doanh nghiệp xuất sắc cho các tập thể doanh nghiệp.
Đã có nhiều đóng góp vào quá trình phát triển kinh tế xã hội tại Long An.
Long An hiện có 16 khu công nghiệp và 22 cụm công nghiệp đang hoạt động với tỷ lệ lấp đầy hơn.
Trên 12.500 doanh nghiệp đang hoạt động đã góp phần đưa tỉnh Long An lên dẫn đầu vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Về thu ngân sách nhà nước với trên 18.300 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, doanh nghiệp phải chịu tác động nặng từ dịch COVID-19.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc mạnh mẽ của các cấp các ngành, có nhiều chủ trương hỗ trợ thiết thực cho cộng đồng doanh nghiệp.
Cũng như người dân và sự quyết tâm vượt qua khó khăn của doanh nghiệp đã giúp cho Long An giữ được mức tăng trưởng trong 9 tháng qua là 4,7.
Tại lễ họp mặt, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã trao bằng khen, cờ thi đua và cúp vàng của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho 37 doanh nghiệp xuất sắc trong quá trình góp phần phát triển kinh tế xã hội tại Long.